Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã hoàn tất hồ sơ vụ án buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới Trung Quốc về thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đồng thời đề nghị truy tố bị can Lương Quang Thắng, tức Thắng Cảnh, một trong số những đối tượng cầm đầu về hành vi buôn lậu, cùng với 8 bị can khác liên quan đến đường dây này về các hành vi buôn lậu.
Riêng bị can Trương Văn Dũng bị khởi tố về tội vận chuyển trái phép hàng hóa, tiền tệ qua biên giới.
Khoảng 4 giờ 30 phút ngày 2 tháng 11 2014, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với cơ quan chức năng tiến hành tuần tra, kiểm soát tại bến đò sông Ca Long, khu vực biên giới Việt Nam Trung Quốc, địa phận km 13.701 500 thuộc khu 4, phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, bắt quả tang 3 đối tượng đang vận chuyển hàng lậu cho Thắng.
Cùng thời điểm bắt quả tang nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đồng loạt tiến hành khám xét khẩn cấp các kho hàng của Lương Quang Thắng.
Tại kho hàng chợ Asian, kho hàng cây dừa thuộc khu 4, phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh. Kiểm tra xe tải chở hàng lậu đổ tại bãi đổ xe, kiểm tra xe ô tô tải chở hàng lậu lưu thông trên đường đi tiêu thụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu giữ hơn 1.000 kiện bao tải với hơn 570 loại hàng hóa các loại, có tổng trọng lượng khoảng 100 tấn hàng.
Trong đó có hơn 61.000 lon sữa nước Ensure, hàng chục tấn hàng quần áo, giày dép người lớn, trẻ em, vải, đồ chơi trẻ em, mỹ phẩm các loại, hàng tạp hóa các loại.
Tạm giữ 16 xe ô tô tải, một xe ô tô 7 chỗ, 5 đò, một xe nâng hàng tổng trị giá gần 10 tỷ đồng.
Ngày 11 tháng 11 2014, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố 10 bị can theo tội danh như nêu trên.